Kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và 2 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của các hình thế gây mưa hoạt động yếu nên mưa giảm.
Chủ yếu về chiều và tối, còn trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày 18 tháng 8, quá trình hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao hoạt động mạnh lên.
Do vậy mà mưa rông gia tăng, cục bộ có mưa to đến rất to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Tương tự các tỉnh thành Tây Bắc Bộ có nắng gián đoạn trong 2 ngày tới với nhiệt độ cao nhất khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày 18 tháng 8, khi hình thế gây mưa hoạt động mạnh thì mưa gia tăng về diện và lượng.
Mưa có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào trong ngày, nhưng lượng mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Với khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng.
Tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ từ 35 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Còn Thanh Hóa và Nghệ An do ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở phía bắc khu vực nên nhiệt độ thấp hơn.
giao động từ 32 đến 35 độ, có mưa giải rác vào lúc chiều tối.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, nắng nóng kéo dài tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ, cùng với độ ẩm giảm thấp.
Nên người dân đề phòng với nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Riêng tỉnh Bình Thuận do có mưa về chiều.
Nên nhiệt độ ở dưới ngưỡng nắng nóng.
Vùng cao Tây Nguyên chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Do vậy mà trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Thời gian có mưa tập trung về chiều tối và tối.
Từ ngày 18 tháng 8, mưa có xu hướng gia tăng hơn.
Ban ngày vẫn có những khoảng nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất ngày duy trì ở ngưỡng là 28 ba mươi một độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của gió Tây Nam.
Nên có mưa rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 18 tháng 8, mưa có xu hướng gia tăng về diện và lượng.
Người dân cần đề phòng với tố lốc trong cơn rông, nhiệt độ theo đó giảm nhẹ.